Thực hiện mục tiêu chăm sóc sức khỏe người dân tại tuyến y tế cơ sở.
Bộ Y tế đã chọn 26 trạm y tế xã điểm để đầu tư về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị và đặc biệt là đào tạo cán bộ y tế.
Hiện nay nhiều trạm y tế đã khang trang hơn, phục vụ tốt nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, trang thiết bị tại những trạm này vẫn còn nhiều thiếu thốn.
Trạm y tế xã Sơn Diệm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh là một trong những trạm y tế xã đã đạt chuẩn quốc gia.
Khang trang và sạch sẽ là những yếu tố thu hút người dân tại đây đến khám, điều trị và tư vấn.
Đặc biệt, người dân ở đây còn yên tâm hơn khi có sự hỗ trợ của các bác sĩ tại trung tâm y tế huyện về khám hàng tuần.
Tuy nhiên, trang thiết bị y tế lại sơ sài, thiếu thốn.
Trang thiết bị là phải là trang bị tốt hơn nữa để cho chúng tôi là những người dân đến để khám là không phải đi lên tuyến trên, bởi vì một lần đi lên.

Là hai trong số 26 trạm y tế điểm, trạm y tế xã Sơn Diệm và trạm y tế thị trấn Phố Châu đã được đầu tư cơ bản về cơ sở hạ tầng.
Được cải tạo nâng cấp.
Đảm bảo triển khai khám chữa bệnh cho cả người có thẻ bảo hiểm y tế và không có thẻ.
Đội ngũ nhân lực cũng được chú trọng hơn, tuy nhiên trang thiết bị lại chưa được đầu tư cơ bản.
Trong cái quá trình thực hiện khám chữa bệnh cho người dân thì cái nguồn quỹ bảo hiểm y tế của trạm là nó còn hơi thấp.
Nên cái thuốc của trạm cấp cho mỗi người dân là được rất ít.
90% trạm y tế của tỉnh.
Hà Tĩnh đã đạt chuẩn quốc gia, trong đó 3 xã được chọn làm thí điểm triển khai mô hình điểm tăng cường năng lực y tế cơ sở.
Tuy nhiên, để đạt được những mục tiêu cơ bản cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Vấn đề bây giờ là có hai vấn đề.
Cái thứ nhất đó là cái chất lượng nguồn nhân lực.
Chất lượng nguồn nhân lực thì cái tỷ lệ bác sĩ xã thì chúng ta mới đáp ứng được khoảng 80%.
Tuy nhiên khi chúng ta cơ cấu lại và phân vùng lại theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Y tế.
Tức là các trạm y tế vùng 1, vùng 2, vùng 3 và soát lại cái chức năng nhiệm vụ.
Thì chúng tôi cho rằng là những cái việc này thì chúng ta có thể điều chỉnh được.
Cái vấn đề thứ hai là các cái trang thiết bị cho trạm y tế thì đây cũng đang là một vấn đề mà cần phải được đầu tư.
Để giải quyết tình trạng khó khăn này, ngành y tế đã đưa ra mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi.
Ít nhất 90% số trạm y tế xã có đủ điều kiện khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thực hiện được tối thiểu 80% danh mục dịch vụ kỹ thuật của tuyến xã.
Đấu 90% dân số được quản lý theo dõi sức khỏe.
Tăng cường cái chất lượng dịch vụ, tăng cái danh mục thuốc, danh mục kỹ thuật.
Và đặc biệt là đổi mới cơ chế tài chính.
Tức là cái bảo hiểm xã hội sẽ cùng với bảo hiểm y tế, Bộ Y tế để mà tăng cái chi phí hơn.
Cái phần mức chi phí hơn, thanh toán mức hơn cho đối với trạm y tế xã.
Để người dân không phải lên tuyến huyện, thậm chí không phải lên tuyến tỉnh.
Rõ ràng, để thực hiện được những mục tiêu cơ bản để đưa y tế cơ sở là nền tảng chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân không phải là điều dễ dàng.
Việc đầu tư đồng bộ từ cơ sở hạ tầng đến nguồn nhân lực có chất lượng, trang thiết bị cơ bản phải được thực hiện cùng lúc.
Có như vậy, y tế cơ sở mới phát huy vai trò là tuyến đầu trong phòng bệnh, chăm sóc sức khỏe.
Cũng như sàng lọc, phát hiện sớm và kiểm soát bệnh tật.